Sau mưa lũ, hàng nghìn học sinh tại Quảng Bình đang gặp khó khăn khi quay trở lại trường lớp.
Sách vở, đồ dùng học tập đều bị lũ cuốn trôi.
Nhiều trường học do ngâm nước lâu ngày nên cơ sở vật chất bị hư hỏng, đổ sập.
Khiến cho công tác tổ chức dạy và học trở lại gặp nhiều khó khăn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Sau lũ, toàn bộ tài sản của gia đình em Trần Tiến Anh đều bị cuốn trôi theo dòng nước.
Sách vở, đồ dùng học tập cũng bị bùn đất trôn vùi.
Đây cũng là tình trạng chung của hàng nghìn em học sinh sau trận lũ lịch sử vừa qua tại Quảng Bình.
Không chỉ các em học sinh bị ảnh hưởng.
Sau mưa lũ, nhiều trường học do ngâm nước lâu ngày cũng đã xuống cấp.
Nhiều phòng học bị nứt nẻ hoặc bị đổ sập.
nhiều trường học bị nứt nẻ hoặc bị bùn đất
nhiều trường học bị đổ sập từng mảng không bảo đảm an toàn cho các em học sinh
Ngay sau khi nước rút, thầy cô và các em học sinh đã nhanh chóng dọn dẹp vệ sinh, lau chùi bàn ghế, phòng học.
Tuy nhiên, hầu hết số bàn học của học sinh, các đồ điện tử, hồ sơ, giáo án của nhiều trường.
Chìm trong nước lũ đều đã bị hư hỏng.
Điều này đã ảnh hưởng đến việc đón học sinh quay trở lại trường học.
Theo thống kê, toàn ngành giáo dục Quảng Bình có 334 trường hợp.
Với khoảng 3 phòng học và phòng chức năng bị ngập nước.
Các cơ sở vật chất, sách vở.
Trang thiết bị bị hư hỏng, trôi theo lũ, tổng ước tính thiệt hại khoảng 370 tỷ đồng.
Do vậy hiện nay, việc quay trở lại trường của các em học sinh vùng lũ còn gặp nhiều khó khăn.